Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự đối với lái xe Ngô Văn Linh.
Chú xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng về hành vi điều khiển xe mô tô đâm vào lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 13 h 20 phút ngày 24 tháng 2, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các hành vi vi phạm khác.
Tại km 93 160 quốc lộ 1, phát hiện một chiếc xe mô tô Honda Way mang biển kiểm soát 12h1.
Do Linh điều khiển chở theo Triệu Việt Hoàng, chú thị trấn Chi Lăng, huyện Chi Lăng.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, người điều khiển xe không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc bỏ chạy.
Đâm trực diện vào tổ công tác đang làm nhiệm vụ, khiến một đồng chí cảnh sát cơ động bị thương.
Xe mô tô trượt đổ kéo dài khoảng 3 mét thì Hoàng ngã xuống, Linh tiếp tục dựng xe tăng ga bỏ chạy về hướng Hà Nội.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Linh.
Qua xét nghiệm nhanh, đối tượng Linh dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận do không có giấy phép lái xe và sử dụng ma túy tổng hợp nên đã thực hiện hành vi trên.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa khám phá nhanh vụ cướp giật tài sản, bắt giữ 3 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 21 tháng 2, trong lúc đứng bên đường, một người phụ nữ đã bị một nam thanh niên điều khiển xe máy áp sát.
Giật chiếc điện thoại trên tay rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ tiếp nhận tin báo.
Công an quận Gò Vấp đã xác định đối tượng gây.
Là Nguyễn Anh Đức có một tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 22 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ Đức và một đối tượng có liên quan là Trần Đặng Phương Tín.
Qua kiểm tra, cả hai đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên Đức đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Vào đêm ngày 21 tháng 2, khi phát hiện người phụ nữ đang đứng sử dụng điện thoại bên đường, Đức đã ra tay cướp giật tài sản.
Đức được Tín đồng ý bán giúp tài sản vừa cướp giật được.
Tiếp tục truy xét mở rộng, công an quận Gò Vấp đã mời Lương Thanh Vũ là người mua điện thoại của Tín về làm việc.
Vũ khai dù biết tài sản Tín bán cho mình là do cướp giật mà có, nhưng vẫn mua để bán lại nhằm hưởng tiền tranh lệch.
Hiện công an quận Gò Vấp đang tạm giữ hình sự ba đối tượng, tiếp tục thu thập chứng cứ mở rộng điều tra để xử lý theo quy định.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Ngô Văn Tỉnh hay còn gọi là Tính.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày 27 tháng 9 năm 2022, Ngô Văn Tỉnh liên hệ với Đinh Thanh Tùng là người quản lý bãi giữ xe tại khóm Châu Thới 2.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, thuê một chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Mitsubishi với giá là 700.000 đồng một ngày.
Và một tháng sau, Tỉnh đã chuyển 21 triệu đồng trả tiền thuê xe cho Tùng.
Do nợ nần không có khả năng chi trả, Tỉnh nảy sinh ý định đem chiếc xe thuê của Tùng đến tỉnh Lâm Đồng bán với giá 520 triệu đồng.
Cũng trong khoảng thời gian này, Tình tiếp tục gặp Tùng thuê thêm một chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Toyota Fortuner với giá 900.000 đồng mỗi ngày.
Để tránh bị phát hiện, từ ngày 18 tháng 9 năm 2022 đến ngày 30 tháng 12 năm 2022, Tỉnh đã trả tiền thuê xe cho Tùng trên 100 triệu đồng.
Sau đó Tỉnh đã đem bán chiếc xe.
Ngay sau khi nhận được đơn tố giác hành vi của Tỉnh, vào ngày 26 tháng 1 năm 2024, Tỉnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thu hồi hai chiếc xe ô tô và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ xử lý theo quy định.
Công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Bùi Đức Mạnh, trú tại xã Ea, huyện Ea Kar để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 8 năm 2023 đến nay, Mạnh đã cho 4 học sinh trên địa bàn huyện Ea Ca vay hơn 340 triệu đồng với lãi suất cao hơn từ 200 đến 500 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của nhà nước.
Cơ quan điều tra xác định thông qua việc cho vay lãi nặng, Mạnh đã thu lợi bất chính hơn 50 triệu đồng. Vụ việc đang được công an huyện Ea Kar tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin liên quan đến vụ án Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần.
Uyên Phương và Trần Ngọc Bích cùng chú tại quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh, tạm trú tại tỉnh Bình Dương về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Quý Thanh đã lợi dụng quy định về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng trong Bộ luật dân sự để cho vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, nhưng không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Trần Quý Thanh buộc các doanh nghiệp cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án bất động sản cho hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích theo đúng quy định của pháp luật, nhưng với giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Sau đó nhóm này nhanh chóng làm thủ tục chuyển nhượng để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, nợ lãi theo thỏa thuận, nhóm này dùng thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do chủ tài sản không thể thực hiện được, cố tình không trả, chiếm đoạt tài sản của 4 cá nhân với tổng giá trị là hơn 1.048 tỷ đồng.
Cũng để chiếm đoạt tài sản của người khác, Nguyễn Đức Trung quê tỉnh Thanh Hóa cũng đã sử dụng nhiều chiêu trò để lừa bán đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trung để điều tra.
Trung là giám đốc của công ty cổ phần bất động sản Bảo An Group, hiện trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Đức Trung được ủy quyền và thỏa thuận bán đất cho một người đàn ông.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đức Trung đã chấm dứt hợp tác với chủ sử dụng đất.
Việc chấm dứt hợp tác được hai bên đồng thuận, không tranh chấp.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 3 năm 2022, Trung vẫn đưa ra thông tin gian dối để người đàn ông tin tưởng ký hợp đồng mua bán đất và nhận thanh toán tổng cộng là 1 tỷ 425 triệu đồng.
Trước thời điểm bị tố giác, Nguyễn Đức Trung đã trả lại số tiền là 1 tỷ 017 triệu đồng, còn giữ lại hơn 400 triệu đồng, hiện không còn khả năng chi trả.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Đỗ Thị Phượng.
3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù, Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn và Đỗ Thị Phiên mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Các đối tượng trên và một số người trong gia đình đã ra ngăn cản không cho thi công, có lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha với mắm tôm, tạt và rẻ tẩm xăng đốt ném vào các công nhân thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng các đối tượng trên còn có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ, khiến nhiều người bị thương.
Liên quan đến tội phạm ma túy, Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với Công an huyện Đức Trọng và các phòng nghiệp vụ phá thành công chuyên án, bắt giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi mua bán trái phép gần.
Vị cùng theo dõi trong cụm tin ngay sau đây. Cụ thể, rạng sáng ngày 22 tháng 2, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Thị Lan, 48 tuổi, và Nguyễn Công Hiến, 47 tuổi là chồng của Lan, cùng Đặng Công Trung, 34 tuổi, trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, đang giao dịch mua bán ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1 kg ma túy đá.
Cùng thời điểm trên, tổ công tác đã bắt giữ Phan Hữu Nghĩa 40 tuổi, Bùi Quốc Vũ 38 tuổi cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và La Thị Kiều Hoa.
Khi đang di chuyển trên xe ô tô cùng một dụng cụ sử dụng ma túy đá ở phía sau ghế tài xế và bắt giữ Lương Thị Kim Thảo cùng tang vật là hai gói ma túy đá tại nơi ở.
Qua khám xét nhà của Lan tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, cơ quan công an tiếp tục thu giữ thêm 3 gói ma túy, 28 viên đạn, 6 vỏ đạn cùng hơn 422 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lấy ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển tới Lâm Đồng tiêu thụ. Đây là các đối tượng từng có tiền án liên quan đến ma túy và trộm cắp tài sản.
Tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa khống chế bắt giữ thành công hai đối tượng là Vi Văn Kết và Nguyễn Văn Ninh, cùng chú tỉnh Bắc Giang, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

Tại thị xã Sapa, cơ quan công an thu giữ thêm các hạt tinh thể màu trắng gói trong tờ tiền, 33 viên ma túy lục lăng, 13 túi ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng và một túi ni lông chứa một ống nhựa và các hạt tinh thể trắng.